Kiên quyết kịp thời đưa những đảng viên không còn đủ tư cách ra khỏi Đảng, đó là chủ trương đã được đề ra trong chỉ thị số 28 của Ban Bí thư về nâng cao chất lượng kết nạp đảng viên và ra soát sàng lọc đưa những đảng viên không còn đủ tư cách ra khỏi Đảng.
Tuy nhiên, hoạt động này đang gặp phải một số vướng mắc cần sớm được tháo gỡ. Sau đây là những ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Hà Nội.
Theo quy định, đảng viên bỏ sinh hoạt đảng trong 3 tháng liên tiếp mà không có lý do chính đáng thì sẽ bị xóa tên. Thế nhưng, khi thực hiện quy trình xóa tên, nhiều chi bộ tỏ ra rất lúng túng. Thì báo thật với các đồng chí là chúng tôi cơ sở làm.

theo quy định đảng viên bỏ sinh hoạt đảng trong ba tháng liên tiếp mà không có lý do chính đáng thì sẽ bị xóa tên thế nhưng khi thực hiện quy trình xóa tên
Cũng khiến cho việc xóa tên chậm trễ hơn nhiều so với quy định.

theo quy định đảng viên bỏ sinh hoạt đảng trong ba tháng liên tiếp mà không có lý do chính đáng thì sẽ bị xóa tên thế nhưng khi thực hiện quy trình xóa tên